Mới được Bộ Công an triệt phá với những con số đã khiến cho dư luận bàng hoàng.
Như số tiền lên tới hàng ngàn tỷ đồng và số lượng tài khoản chơi game lên tới 43 triệu tài khoản.
Ước tính số lượng người tham gia cũng đã lên tới là xấp xỉ 14 triệu người.
Sau khi thông tin chính thức về vụ án này được Bộ Công an thông báo.
Chúng tôi đã đặt ra một câu hỏi, đó là số lượng 14 triệu người từng tham gia chơi.
Tại Rigvip và Tipclub có tiếp tục tìm các cách chơi ở những website khác.
Sau khi đường dây này bị sập.
Và liệu có game bài bạc online nào khác soán ngôi Rigvip và Tipclub?
Sau khi trang này bị sập hay không.
Bắt đầu từ những câu hỏi này thì phóng viên của bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Đã có tìm hiểu thực tế.
Từ đây, nhiều website với hình thức đánh bạc online tương tự dần hé lộ.
Thời điểm ngày 19 tháng 3 năm 2018, dùng thanh công cụ Google tra cụm từ.
Bài online, đổi thẻ điện thoại.
Nhiều địa chỉ website cung cấp dịch vụ game bài được hiển thị.
Tuy nhiên, khi click chuột vào các đường link này, đa phần đều báo website đang bảo trì.
Hoặc không thể truy cập được.
Tuy nhiên, lấy thông tin từ một người có chơi game bài bạc online trên mạng.
Phóng viên đã đăng nhập được vào một website đánh bạc online.
Điều đáng nói, cách thức hoạt động của website này theo người chơi.
Thì có nhiều điểm tương đồng với đường dây Rigvip.
Tip Club mới bị triệt phá.
Bạn có thể cho biết là cái game mà bạn chơi này thì có nhiều ở trên mạng không? Có nhiều cái phần mềm để chơi được này không? Trên.

Nhiều game giống như này cùng với cách thức chơi như thế này.
Thì đây là cái game này là cũng là cái game mọi người rất là hay chơi này.
Vào trong game này thì mình thấy cái trò này là trò tài xỉu này là nhiều người chơi.
Khá nhiều người chơi cùng một lúc nhất.
Tôi đang thấy là cái thời gian chạy này nó có phải thời gian một cái ván.
Diễn ra không?
Cái thời gian chạy này là thời gian còn lại của cái ván chơi đấy.
Mỗi ván chơi sẽ diễn ra trong khoảng 1 phút rưỡi.
Trong cái thời gian đấy thì là mình có thể đặt tiền vào các cửa.
Mình có thể đặt đây mình đặt cái đồng heli này.
Mình đặt vào các cửa ở đây thì mình tham gia bắn chơi.
Có nghĩa là nếu mà ở đây tôi đang thấy là con số nó đang nhảy lên đúng không ạ? Là mọi người đang.
là mọi người đang
nó là mọi người đang vào trong cái cửa đấy
Là nó cứ tăng dần lên.
Đây có phải là số lượng người đang đặt cửa vào không ạ?
Đây là xuống rồi.
Cái hình người và con số đấy cũng đang tăng lên theo cái số tiền ở dưới.
Số tiền heli, tiền trong game.
Đúng rồi.
Thế thì để mà có được cái tiền ở trong game này.
Thì mình sẽ phải có những cách nào để mình có được tiền trong game này?
Đây thì mình có thể mua thẻ cào xong mình nạp vào hoặc là mình nhắn tin.
Tin thấy một cái đầu số để được mua được heli.
Vâng, để chơi game trên website này.
Thì người chơi sẽ phải có đồng tiền theo quy định của nhà cái.
Cũng tương tự như đồng RIC trên trang Rikvip và Tipclub.
Trang web này đã đặt ra đồng tiền tên là Heli.
Một heli thì tương đương với 1 Việt Nam đồng.
Để có heli, những người chơi phải nạp bằng thẻ cào điện thoại của ba nhà mạng.
Là Viettel, Vinaphone và Mobile Phone.
Khi thắng cuộc trong các game thì người chơi lại có thể sử dụng đồng Heli.
Để mua lại thẻ cao với tỷ lệ thấp nhất định.
Để kiểm nghiệm cách đổi tiền.
Từ tiền ảo trong game ra tiền thật.
Bằng cách lấy mã thẻ điện thoại.
Tài khoản game này đã thao tác đổi thẻ trên chính trang game này.
Vào ngày 16 tháng 3.
Tài khoản đã đổi thành công số tiền ảo trong game.
Để lấy một thẻ điện thoại mạng Viettel trị giá 200.000 đồng.
Khi mà bạn thắng được một số tiền ở trong game này.
Thì bạn có thể đổi ra thành những cái tiền thật đúng không?
Đúng rồi, mình có thể đổi ra thẻ cào hoặc là mình.
Liên hệ với cái đại lý trong game để mình đổi ra tiền thật.
Như mình thì mình chỉ chơi vui vẻ và chơi nhỏ là chính.
Thì mình có việc cần đến thẻ cào để nạp vào điện thoại.
Thì mình sẽ đổi ra thẻ cào.
Nhưng mình thấy trong game thì cũng có một cái phần.
Có thể chuyển heli cho đại lý đây.
Thì còn với cái việc trực tiếp mà làm việc với đại lý như thế nào.
Thực sự mình cũng chưa tham gia bao giờ.
Điều đáng nói, trong khi nạp mệnh giá thẻ bao nhiêu vào.
Thì số tiền đổi ra heli tương ứng.
Ví dụ như nạp thẻ mệnh giá 100.000 đồng.
Thì số heli nhận được là 100.000 heli.
Thì khi đổi từ heli sang thẻ điện thoại.
Lại có những tỷ lệ nhất định được nhà cái ở đây quy định.
Website của game này có thông báo rõ.
Tính ra tỷ lệ sẽ là 15% cho mỗi lần đổi từ heli sang tiền mặt.
Heli cho mệnh giá thẻ điện thoại 100.000 đồng.
Cũng trong chính phần mềm chơi game này.
Những địa chỉ đại lý trung gian để giao dịch heli.
Cũng được thông báo với tên liên hệ, số điện thoại công khai.
Thưa quý vị, trong quá trình tìm hiểu.
Phóng viên chúng tôi tiếp tục phát hiện còn có nhiều website.
Đang cung cấp dịch vụ bài bạc trực tuyến như vừa nêu trên.
Và quý vị hãy chú ý theo dõi để thấy được cách thức tổ chức vận hành.
Số lượng tiền ảo trên game lớn tới cỡ nào?
Lợi nhuận của những nhà cái được thu ra sao?
Và dòng tiền ảo này trở thành tiền thật như thế nào?
Và chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong những phóng sự tiếp theo.